Chúng tôi thực hiện rất vướng, vướng ở cái chỗ là vì chúng tôi muốn làm.
Thì vì đó chưa bàn giao rõ ràng thì chúng tôi không thể nào lại vận động nhân dân để bỏ tiền ra để làm cái việc ấy được.
Khác với căn hộ ông Huân, bà Huyền được chuyển đến khu nhà ở tái định cư Tứ Hiệp, Pháp Vân, Hà Nội.
Được biết, khi người dân chuyển về đây, thang máy sập sệ, không sử dụng được.
Và phòng cháy chữa cháy có cũng như không.
Mặc dù rất nhiều lần bà gửi đơn lên chủ đầu tư, nhà thầu, nhưng chẳng ai quan tâm.
Nếu có thế thì em bộ đội là 27 căn hộ bộ đội về là Bắc 2018.
Thì là tôi kêu gọi của Chủ tịch thành phố Hà Nội rút xuống cho chúng tôi thì hỗ trợ chúng tôi được một cầu thang.
Thì bây giờ gọi là tạm đi được một cái cầu thang đấy.
Còn cầu thứ hai bây giờ thì vẫn trục trặc.
Hầu như là.
Cứ vài ngày thì lại kẹt một vài người trong cầu thang.
Bên cạnh hàng loạt bất cập về công trình, sự mất an toàn của hàng nghìn hộ dân.
Việc bảo trì, bảo dưỡng của hệ thống nhà ở xã hội được chủ đầu tư hứa hẹn nhiều lần.
Song vẫn chưa thực hiện.
Mặc dù theo quy định luật nhà ở xã hội, thời gian bảo hành tòa nhà là 60 tháng.
Song chưa hết bảo hành, hàng loạt hạng mục đã xuống cấp.
Kỳ vọng có một căn nhà để an cư lạc nghiệp tại thành phố lớn là điều ao ước của rất nhiều người.
Đặc biệt là người lao động có thu nhập thấp.
Hai vợ chồng anh Tâm làm công nhân, sống tại khu trung cư CTT 11A, Bắc Thăng Long.
Thuộc loại trung cư nhà ở xã hội.
Sau vài năm sinh sống, vị trí như mơ.
Nay gia đình không khỏi bàng hoàng về sự thờ ơ của chủ đầu tư.
Về chất lượng công trình hệ thống nhà ở.
Từ khi mà tôi vào đây thì thang máy hầu như là có tình trạng hỏng và kẹt nhiều.
Những cái nút ấn và những cái nút chuông báo là không hoạt động.
Ở bên trong nhà mình thì những cái tường này nó cũng bong tróc hết sơn rồi.
Có vết nứt ở trên tầng đây, mọi người nhìn đây, những vết nứt đây.
Cũng như nhà anh Tâm, bà Lưu cả tuần nay chỉ ở trên căn phòng trông cháu.
Lý do là bởi thang máy của tòa nhà hỏng liên tục.
Với sức khỏe của một bà già hơn 70 tuổi.
Việc bế cháu đi bộ từ tầng 13 xuống tầng 1 để chơi là điều rất khó khăn.
Thì thời gian ra đây thì thang máy thường hay là xảy ra là cái kiểu nó hư hỏng ấy.
Thì có một bên kia là hỏng từ Tết ra đến nay.
Thì đến nay là mới vừa sửa được 2 hôm nay.
Còn bên này thì trục trặc đi quá tải rồi cũng bị hỏng nhiều lần.
Thì bà thì giờ già rồi mà trông cháu ngoài này mỗi lúc là đi lên đi xuống cầu thang hay lúc đi xuống thì nó dễ đi hơn.
Nhưng mà cái kiểu bà già mà nó chùng chân đi cũng khó.
Mà những lúc lên mệt lắm, leo lên vì bế cháu nữa rồi leo lên đi mệt rồi phải nghỉ.
Nghỉ mấy chặng mới lên được đến nơi.
Em chỉ thấy phức tạp cái thang máy thôi.
Nhà em có con bé, lắm lúc đưa cái bé này đi học để sáng ra thì cứ 8 giờ em mới đưa bé đi học.
Thì người ta toàn cắt thang máy.
Trước 8 giờ ấy, cái dạo vừa rồi đấy người ta cắt 8 giờ thì em đưa bé đi học.
Về thì lại bế cái bé này đi bộ lên thì hơi mệt.
Bảo trì, bảo dưỡng là việc quan trọng nhằm phát hiện và khắc phục kịp thời những lỗi kỹ thuật.
Phòng ngừa các sự cố tòa nhà.
theo yêu cầu về quản lý và sử dụng thang máy quy định tại phụ lụng a tiêu chuẩn việt nam sáu nghìn ba trăm chín mươi năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
và điều ba tiêu chuẩn việt nam năm nghìn bảy trăm bốn mươi bốn một nghìn chín trăm chín mươi ba
Thời hạn bảo trì thang máy cho các tòa nhà cao tầng và trung cư.
Là không quá 2 tháng một lần.
Căn cứ quy chế quản lý sử dụng nhà trung cư ban hành kèm theo thông tư số 2.
Ngày 15 tháng 2 năm 2016 của Bộ Xây dựng.
Thì tại điều 11, quy chế này quy định về việc bảo trì nhà chung cư như sau.
Hoạt động bảo trì nhà trung cư bao gồm việc kiểm tra, quan trắc, kiểm định chất lượng.
Sửa chữa nhỏ, sửa chữa định kỳ và sửa chữa lớn phần xây dựng nhà trung cư.
Kiểm tra, duy trì hệ thống an toàn.
Phòng cháy chữa cháy, thay thế các linh kiện hoặc các thiết bị sử dụng chung của tòa nhà.
Cụm nhà trung cư.
Trên thực tế, mỗi năm xảy ra hàng chục vụ tai nạn từ thang máy.
Nhưng nguyên nhân ra sao, ai chịu trách nhiệm, hầu như không được nhắc tới vì những lý do nào đó.
Tại một số tòa nhà trung cư như CTT 11A, N6A.
Khi bắt đầu hết thời kỳ bảo hành thì một loạt sự cố mới diễn ra.
Công ty cung cấp lắp đặt, bảo trì đều phủ trách nhiệm.
Chủ đầu tư và ban quản lý tòa nhà lắc đầu vì không có kinh phí.
Vì vậy, đây được xem là bài toán khó với chính quyền thành phố và cũng là bài học đắt giá với các đô thị.